Tại sân vận động xã Đại Minh, Ủy ban Nhân dân huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã diễn ra lễ hội Bưởi Đại Minh và công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Hồ Thác Bà đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Lễ hội Bưởi Đại Minh năm 2019 nhằm quảng bá về thương hiệu bưởi Đại Minh, tôn vinh người trồng bưởi, tạo cơ hội để kết nối với các nhà khoa học nghiên cứu, áp dụng khoa học kỹ thuật để nâng cao chất lượng sản lượng của bưởi Đại Minh, đưa sản phẩm bưởi Đại Minh đến với các tỉnh thành phố trong cả nước, gắn kết các sản phẩm văn hóa du lịch, thu hút đầu tư xây dựng, tạo bước phát triển mới cho du lịch Hồ Thác Bà.
Tại lễ hội, tỉnh Yên Bái đã công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Hồ Thác Bà đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030 và đại diện Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ đã trao giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu cá Hồ Thác Bà đặc sản Yên Bái cho Ủy ban Nhân dân huyện Yên Bình.